Đối với đối tượng Nguyễn Hữu Tĩnh, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại số nhà 65 đường Ngô Gia Tự, tổ 10, phường Đức Giang, quận Long Biên, thành phố Hà Nội, cao 1m72 và có nốt ruồi gần mép phải. Và đối tượng Hoàng Văn Lân, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Phan, xã Hùng Lợi, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Phải nhận quyết định truy nã số 10 ngày 10 tháng 11 năm 2010 của Công an huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Về tội vi phạm các quy định về khai thác và bảo vệ rừng.
Đối tượng này cao 1m67 và có sẹo chấm cách 0,5 cm trên sau đầu lông mày trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.